Tối nay Việt Nam có thêm 100 ca mắc mới, trong đó có 25 ca nhập cảnh đã cách ly ngay và 75 ca ghi nhận trong nước.
Cụ thể, số ca mắc mới tại Bắc Giang là 30 ca, tại Bắc Ninh là 20 ca, 23 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh là 20 ca, Bình Dương có 1 ca, bệnh viện K cơ sở Tân Triều có 1 ca.
Hai ca trong số trên đều được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tình hình dịch vẫn còn đang diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Do vậy, nguy cơ rất cao dịch có thể tiếp tục lây lan nếu như không thực hiện nghiêm các hướng dẫn phòng chống dịch.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố thực hiện nghiêm việc không tụ tập đông người.
Không tổ chức xem bóng đá đông người đối với các trận thi đấu của đội tuyển Việt Nam cũng như là các trận thi đấu khác trong khuôn khổ vòng loại World Cup hai nghìn.
Đồng thời các địa phương vẫn cần phải tiếp tục tuyên truyền mạnh mẽ để người dân thực hiện nghiêm biện pháp 5K trong phòng chống dịch COVID-19.